Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Khánh Hòa, do ảnh hưởng của hạn hán.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 2.500 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Một số nơi phải thực hiện cấp nước sinh hoạt luân phiên do thiếu hụt nguồn nước nghiêm trọng.
Toàn tỉnh Khánh Hòa có 43 khu vực bị thiếu hụt nguồn nước sinh hoạt.
Để đối phó với tình trạng này, tỉnh đã giao các địa phương lên phương án sẵn sàng triển khai cấp nước sinh hoạt cho người dân. Như vậy.
Như vận chuyển nước đến các xã đảo, hỗ trợ 10 tỷ đồng khoan thêm giếng cấp nước, xây dựng thêm vòi nước công cộng.
Đồng thời kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất chính phủ hỗ trợ tỉnh 80 tỷ đồng.
Để thực hiện các giải pháp cấp nước sinh hoạt cho người dân.